Xin được kính chào quý vị, mở đầu bản tin 113 online trưa ngày hôm nay sẽ là thông tin.
Kết luận giám định của cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hà Nội.
Ngày hôm nay công bố nguyên nhân của vụ cháy trung cư mini.
Đã khiến cho 56 người tử vong ở phố Khương Hạ, Thanh Xuân, Hà Nội vào đêm ngày 12 tháng 9.
Theo kết luận giám định của Viện Khoa học Hình sự Bộ Công an.
Điểm xuất phát cháy nằm ở khu vực giáp tường phía nam, cách tường phía đông khoảng 2,3 m.
Thuộc tầng 1 bên trong khu trung cư mini.
Nguyên nhân gây cháy được xác định do chập mạnh điện trên đường dây dẫn điện.
Tại khu vực bình ác quy thuộc phần đầu xe mô tô sử dụng động cơ xăng.
Loại xe tay ga đặt giáp tường phía nam tầng 1 gây ra hỏa hoạn.
Theo thông báo từ cơ quan điều tra.
Cũng theo kết luận giám định, lửa sau đó cháy lan vào khu vực cáp điện.
Các hộp container điện gắn trên tường ở tầng 1 và cháy lan ra xung quanh.
Dẫn đến vụ hỏa hoạn làm 56 người chết.
Trong 4 bình chữa cháy gửi giám định thì có 3 bình chưa được sử dụng.
Và một bình đã được sử dụng.
Vào ngày mai 21 tháng 9, Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh sẽ mở phiên xét xử sơ thẩm.
Đối với bị can Nguyễn Phương Hằng là Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Đại Nam.
Và Đặng Anh Quân là tiến sĩ luật, giảng viên của trường Đại học Luật Tp hcm.
Cùng với ba đồng phạm về tội lợi dụng các quyền tự do dân chủ.
Xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức.
Theo kế hoạch, 8 giờ sáng ngày mai 21 tháng 9, Tòa nhân dân tp Hồ Chí Minh.
Sẽ mở phiên tòa sơ thẩm xét xử bà Nguyễn Phương Hằng và bốn đồng phạm.
Phiên tòa xét xử bị can Nguyễn Phương Hằng dự kiến diễn ra trong 2 ngày 21.
hai mươi một và hai mươi hai tháng chín
Hội đồng xét xử đã triệu tập ông Huỳnh Uy Dũng là chồng bị can Nguyễn Phương Hằng.
Ông Võ Nguyễn Hoài Linh, bà Nguyễn Thị Mỹ Oanh, bà Đặng Thị Hàn Ni.
Ông Nguyễn Đức Hiền, bà Trần Thị Thủy Tiên cùng với chồng là Lê Công Vinh.
Ông Huỳnh Minh Hưng, bà Đinh Thị Lan, bà Lê Thị Dầu, bà Trương Thị Việt Hà.
Nguyễn Đình Kim đến tòa với tư cách là người có nghĩa vụ và quyền lợi liên quan.
Theo cáo trạng, lợi dụng sức ảnh hưởng cá nhân, bị can Nguyễn Phương Hằng.
Liên tục tổ chức các buổi live stream để nói về nhiều nội dung chưa được kiểm chứng.
Và phát ngôn về chuyện bí mật đời tư, cuộc sống riêng của nhiều cá nhân.
Làm ảnh hưởng đến uy tín cá nhân, xúc phạm nghiêm trọng đến uy tín danh dự của các cá nhân.
Dù không mâu thuẫn với những nghệ sĩ, ca sĩ.
Cá nhân nêu trên, nhưng bốn đồng phạm của bị can Hằng.
Liên tục thực hiện các hành vi giúp sức tích cực cho bị can Hằng.
Công an thành phố Long Khánh, tỉnh Đồng Nai đang tạm giữ xe ô tô tải.
Và làm việc với đối tượng Phan Xuân Trung, ngụ tại huyện Thống Nhất, tỉnh Đồng Nai.
Để củng cố hồ sơ, xử lý nghiêm minh theo pháp luật.
Về nhiều lỗi vi phạm khi điều khiển phương tiện tham gia giao thông.
Công an tiến hành lập biên bản.
Đối với tài xế Trung với hàng loạt lỗi vi phạm.
Điều khiển xe vượt quá tốc độ quy định.
Không tuân thủ hiệu lệnh của lực lượng chức năng.
Không chấp hành đèn tín hiệu giao thông.
Điều khiển phương tiện hết đăng kiểm.
Đặc biệt tài xế điều khiển phương tiện khi cơ thể có chất ma túy.
Sự việc xảy ra vào 9 giờ sáng ngày hôm qua.
Tổ công tác công an thành phố Long Khánh.
Thực hiện nhiệm vụ trên đường Hồ Thị Hương.
phát hiện xe tải mang biển kiểm soát sáu mươi g năm mươi hai nghìn tám trăm năm mươi một
Có dấu hiệu chạy quá tốc độ.
Nên ra hiệu lệnh dừng xe để kiểm tra.
Tuy nhiên tài xế không chấp hành mà tăng ga bỏ chạy.
Với tốc độ rất cao, lạng lách, ép xe mô tô.
Gây nguy hiểm cho lực lượng truy đuổi.
Cũng như người và phương tiện khác tham gia giao thông.
Mặc dù lực lượng công an đã nổ súng cảnh báo.
Nhưng Trung vẫn ngoan cố tăng tốc độ.
Sau khi truy đuổi và áp dụng các biện pháp nghiệp vụ.
Lực lượng chức năng đã khống chế bắt giữ được đối tượng Trung.
Qua kiểm tra nhanh, Trung đã dương tính với chất ma túy.
Sau thời gian đấu tranh theo dõi.
Lực lượng công an thành phố Đà Nẵng đã khống chế.
Bắt giữ được đối tượng Nguyễn Văn Thành.
Hay còn gọi là Thành Đen.
Và một đối tượng khác cùng chú tại quận Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng.
Tàng trữ hai khẩu súng và 6 viên đạn trên xe ô tô.
vào khoảng mười h ba mươi phút ngày mười chín tháng chín
Lực lượng công an tiến hành kiểm tra xe ô tô.
Do Nguyễn Văn Thành cùng với Nguyễn Phan Lợi điều khiển.
Phát hiện bên trong xe có hai khẩu súng ngắn kiểu rulo.
Cùng với 6 viên đạn.
Đối tượng Nguyễn Văn Thành khai nhận.
Đã mua hai khẩu súng trên mạng.
Vào năm 2022 với giá 14 triệu đồng.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục đấu tranh mở rộng.
Thu thập, củng cố chứng cứ.
Để chứng minh hành vi vi phạm.
Và xử lý theo quy định của pháp luật.
Tòa nhân dân tỉnh Đắk Lắk cũng vừa mở.
Phiên xét xử sơ thẩm vụ án hình sự.
Đối với bị cáo Trần Văn Nam, 47 tuổi.
Trú tại xã Ea To, huyện Krông Năng.
Tỉnh Đắk Lắc về tội giết người.
Nạn nhân trong vụ án này.
Là anh Bùi Hồng Quân, 46 tuổi.
Chú cùng xã.
Theo cáo trạng vào chiều tối ngày 10 tháng 4.
Sau khi ăn nhậu, thách đố nhau ra sân múa võ.
Xem ai giỏi hơn và vô cớ bị đánh.
Nên Trần Văn Nam đã lấy khúc cây.
Xảo cà phê đánh vào đầu của anh Quân.
khiến nạn nhân tử vong ngay sau đó.
Tại phiên tòa, bị cáo Nam đã cúi đầu.
Khai nhận hành vi phạm tội của mình.
Căn cứ vào các tình tiết có trong hồ sơ vụ án.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt Trần Văn Nam.

Về tội giết người.
Thưa quý vị, mặc dù không có quen biết.
Mâu thuẫn với nạn nhân.
Chỉ nghe những đối tượng trong nhóm rủ dê.
Là các thanh niên sẵn sàng sử dụng.
Dao tự chế chém người khác trọng thương.
Và trước thực trạng trên, công an thành phố.
Châu Đốc, tỉnh An Giang.
Đã triển khai nhiều biện pháp ngăn chặn.
Và xử lý nghiêm, tránh những hậu quả đáng tiếc.
Có thể xảy ra.
Đã gần 2 tháng từ lúc Trần Duy An.
Sinh năm 2009.
Trú tại thành phố Châu Đốc.
Đi điều trị vết thương ở cổ tay.
Mặc dù đã lành nhưng việc cử động các ngón tay.
Còn gặp không ít khó khăn.
Gây ảnh hưởng đến sinh hoạt và lao động hàng ngày.
Đây là hậu quả của một cuộc xung đột.
Giữa hai nhóm thanh thiếu niên.
Sử dụng hung khí để giải quyết mâu thuẫn.
Mà An lại là nạn nhân bị chém nhầm.
Khi ở gần hiện trường vụ việc.

như là sử dụng băng thay đổi
Về cũng thấy.
Nó đứng đầu.
Chạy từ nghe chạy.
Lại nó kè ập xuống chém luôn. Nó chém.
Ngửa tay đỡ lại.
Theo kết quả điều tra.
Trương Văn Ngào.
Trú tại phường Núi Sam, thành phố Châu Đốc.
Chính là một trong những đối tượng tham gia.
Và trực tiếp dùng dao chém An.
Gần đứt cổ tay.
Tuy còn nhỏ tuổi.
Nhưng hành vi của đối tượng này hết sức manh động.
Bất chấp tính mạng của người khác.

Những vụ việc không cần biết cái người đó mâu thuẫn với mình là ai, nhưng mà bạn bè rủ rê thì sẵn sàng sử dụng hung khí để nhằm mục đích là gây thương tích cho người khác.
Nhưng mà sau khi là cơ quan công an điều tra phát hiện thì là mới biết được là các hành vi như vậy là vi phạm pháp luật.
Nhưng mà là đã muộn rồi.
Từ đầu năm đến nay, Công an thành phố Châu Đốc đã phát hiện và xử lý 30 vụ trên 70 đối tượng liên quan đến hành vi cố ý gây thương tích.
Trong đó đa số các vụ án liên quan đến thanh thiếu niên đều không nhận thức được mức độ vi phạm, sai trái của bản thân mà chỉ để thỏa mãn, chứng tỏ với bạn bè.
Xác định mức độ nguy hiểm trên, ngoài đẩy mạnh việc kiểm soát an ninh trật tự, lực lượng công an còn tăng cường phối hợp với các nhà trường trên địa bàn.
Đẩy mạnh tuyên truyền pháp luật, gọi hỏi răn đe, giáo dục cho gia đình các em ký cam kết không vi phạm pháp luật. Ngoài cái biện pháp phối hợp với công an phường xã để là gọi hỏi răn đe, phối kết hợp với cùng với gia đình, đoàn thể để là phân công trách nhiệm cho đoàn thể trong cái việc mà kết hợp cùng.
Để quản lý cảm hóa những em này, công an thành phố cũng đã kiên quyết phối kết hợp với các ban ngành, ba ngành pháp luật để tiến hành là các cái biện pháp điều tra, truy tố, xét xử nhằm mục đích là răn đe chung cho các cái em khác.
Nhằm tránh những sự việc đáng tiếc xảy ra, người dân cần tích cực phối hợp với lực lượng công an để giáo dục con em nâng cao ý thức.
Nhận thức hành vi tấn công, gây thương tích nghiêm trọng, ảnh hưởng đến tính mạng người khác sẽ phải chịu sự trừng phạt nghiêm khắc của pháp luật.
Tránh vì những phút nóng giận, hiếu thắng mà ân hận đánh mất tương lai.
Tòa án Nhân dân thành phố Đà Nẵng cũng vừa đưa ra xét xử 3 bị cáo cùng trú tại quận Sơn Trà và Cẩm Lệ, thành phố Đà Nẵng.
Gồm Hồ Thị Nga, Hồ Thị Bích Thủy và Hồ Thị Bích Hằng cùng về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Điều đáng nói là cả ba bị cáo đều là chị em ruột.
Theo cáo trạng, sau nhiều lần cầm cố vàng thật tại tiệm cầm đồ Kim Quyên, được chủ tiệm tin tưởng nên Thủy nảy sinh ý định lừa đảo.
Sau đó Thủy lên mạng mua trang sức giá rẻ có khắc các ký hiệu.
Y hệt thương hiệu vàng thật và mang đến tiệm cầm đồ Kim Quyên cầm cố lấy số tiền tương đương với 80 đến 90% giá trị trang sức kim loại quý thật.
Thấy dễ dàng, Thủy đã rủ thêm Nga và Hằng là chị em ruột cùng tham gia lừa đảo.
Từ tháng 3 năm 2021 đến tháng 7 năm 2021, ba đối tượng đã 42 lần dùng trang sức không phải là vàng thật, cầm cố rồi chiếm đoạt tổng số tiền hơn 2,3 tỷ đồng.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt Hồ Thị Bích Thủy.
Mười năm năm tù giam, Hồ Thị Bích Hằng 11 năm tù giam và Hồ Thị Nga 5 năm tù giam cùng về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Thưa quý vị, với tính chất mở, mạng xã hội đã trở thành môi trường thuận lợi để các thế lực thù địch phản động, các đối tượng cơ hội chính trị tiến hành thực hiện các âm mưu, chủ thủ đoạn chống phá Đảng, nhà nước và chế độ ta.
Công an tỉnh Quảng Ngãi đã quyết liệt đấu tranh, ngăn chặn xử lý nghiêm các đối tượng chống phá trên môi trường mạng.
Thời gian qua, lợi dụng Facebook cá nhân, đối tượng Phan Văn Lộc, 21 tuổi, ở thị trấn Sông Vệ, huyện Tư Nghĩa đã tham gia hội nhóm phản động, đăng tải, chia sẻ, bình luận các bài viết có nội dung xuyên tạc, chống đối, phủ nhận vai trò lãnh đạo của Đảng, Nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.

thời gian qua lợi dụng facebook cá nhân đối tượng phan văn lộc hai mươi một tuổi ở thị trấn sông vệ huyện tư nghĩa đã tham gia hội nhóm phản động đối tượng phan văn lộc hai mươi một tuổi ở thị trấn sông vệ